Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã ra lệnh bắt khẩn cấp các đối tượng Hoàng Hồng Quân 28 tuổi, Trần Đức Dương 18 tuổi, Nguyễn Hoàng Phú 29 tuổi và Nguyễn Minh Tuấn 18 tuổi về hành vi cố ý gây thương tích.